Sau khi được Thủ tướng Chính phủ có văn bản đồng ý cho chuyển đổi 176 hectare đất rừng và cơ bản giải quyết các vướng mắc trì trệ trong đền bù.
Dự án hồ chứa nước Mỹ Lâm, công trình trọng điểm của tỉnh Phú Yên, đang huy động tối đa nhân lực vật lực đẩy nhanh tiến độ, bảo đảm các hạng mục chính vượt lũ trong mùa mưa sắp tới.
Là công trình thủy lợi lớn nhất tỉnh Phú Yên, hồ chứa nước Mỹ Lâm đang được khẩn trương xây dựng trên diện tích hơn 477 ha.
Tại hai xã Hòa Thịnh và Hòa Mỹ Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên, với tổng mức đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng.
Dự án có 3 hợp phần, trong đó Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 5, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm chủ đầu tư hợp phần đầu mối.
Khi hoàn thành, hồ chứa có dung tích khoảng 34,8 triệu mét khối, bảo đảm cấp nước tưới cho khoảng 2.000 ha lúa, 500 ha mía, 800 ha nuôi trồng thủy sản và cấp nước sinh hoạt cho hơn 3.800 hộ dân.
Niềm khát khao mong đợi của người dân vùng căn cứ cách mạng anh hùng.

Để hoàn thành gần 700.000 mét khối đất đắp của hạng mục đập đất, đủ điều kiện vượt lũ trước mùa mưa năm nay, bảo đảm an toàn vùng hạ du và công trình.
Độ thi công của công trình là cái mục tiêu cao nhất. Ngoài huy động tối đa nhân vật lực, Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 5 đã tạm ứng cho địa phương hơn 1,6 tỷ đồng chi tạm ứng cho một số hộ dân bị ảnh hưởng bởi dự án. Cùng với đó, xã Hòa Thịnh đang phối hợp với Trung tâm Phát triển Quỹ đất của huyện Tây Hòa và các đơn vị liên quan rà soát tất cả các trường hợp còn vướng mắc về giải phóng mặt bằng để lên phương án tiếp tục chi trả tiền bồi thường, hỗ trợ đúng quy định.